Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 10 tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tổ chức chương trình gặp mặt trẻ em tộc người Đan Lai và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi lần thứ nhất năm 2020.
Chương trình có sự tham gia của 96 trẻ em có độ tuổi từ 10 đến 15 thuộc 9 tỉnh miền núi gồm Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Trong đó có 30 trẻ em dân tộc người Đan Lai đến từ xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Tại chương trình này, các em được tham gia các hoạt động như tham quan, vui chơi, đốt lửa trại, giao lưu với đại sứ thiện chí Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, báo cáo thành tích học tập, rèn luyện trong những năm qua.
Thông qua chương trình, các em còn có cơ hội bày tỏ tình cảm, tâm tư nguyện vọng, nói về những ước mơ của mình với lãnh đạo các cấp, các ngành.
Cũng nhân dịp này, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã biểu dương và tặng quà cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn vùng miền núi dân tộc thiểu số.